Tiếp tục phiên họp thứ 7, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc ban hành nghị định quy định một số cơ chế, chính sách tài chính ngân sách đặc thù đối với thành phố Hồ Chí Minh.
Đa số đại biểu cho rằng cần quy định cơ chế đặc thù, tạo động lực để thành phố Hồ Chí Minh thu nhiều hơn, từ đó đóng góp nhiều hơn cho ngân sách nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Báo cáo tại phiên họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong cho rằng quy định như đề nghị của chính phủ chưa thể hiện rõ cơ chế đặc thù, phân cấp, phân quyền mạnh mẽ cho thành phố, thậm chí có quy định còn thắt chặt hơn.
Cụ thể, Chính phủ đề nghị thành phố được bổ sung có mục tiêu từ tăng thu ngân sách trung ương một phần, không quá 70% số tăng thu ngân sách trung ương từ các khoản thu phân chia.
Và thành phố được thưởng một phần nhưng không quá 30% số tăng thu và không vượt quá số tăng thu ngân sách trung ương trên địa bàn.
So với thực hiện thu năm trước.
Từ đó đề nghị sửa thành thành phố được bổ sung có mục tiêu từ tăng thu ngân sách trung ương tương ứng 70% số tăng thu ngân sách trung ương từ các khoản thu phân chia.
Và thành phố được thưởng 30% số tăng thu và không vượt quá số tăng thu ngân sách trung ương trên địa bàn so với thực hiện thu năm trước.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với sự phát triển của thành phố trong giai đoạn tới.
Về nguyên tắc, cơ chế chính sách tài chính ngân sách đặc thù đối với Thành phố Hồ Chí Minh cần được xây dựng với tinh thần triển khai.
Thực hiện triệt để các nội dung đã được nêu trong nghị quyết 16 của Bộ Chính trị về phương hướng nhiệm vụ phát triển Thành phố Hồ Chí Minh đến năm
Và các nội dung trong nghị định mới phải tiên tiến hơn, không được hạn chế hơn so với quy định tại Nghị định số 124 và Nghị định 61 của Chính phủ.
Đa số thành viên trong Thường vụ Quốc hội đồng ý với đề nghị của Thành phố Hồ Chí Minh.
Riêng cái chỗ mà thưởng vượt thu và cái bổ.
Sung có mục tiêu từ tăng thu ngân sách trung ương.
Mà so với cái dự toán được giao á, thì tôi lại đồng ý với ý kiến của Thành phố Hồ Chí Minh.
Tức là quy định luôn được thưởng vượt thu tương ứng với 30% và không vượt quá cái số tăng thu so với thực hiện năm trước.
Còn cái phần bổ sung có mục tiêu thì tương ứng 70%, chứ đã đặc thù rồi mà một phần mà lại không quá nữa.
Tôi nghĩ là đây là vùng động lực.
1/3 cái số chiếm 1/3 cái tổng số thu của cả nước, mà thành phố Hồ Chí Minh hưởng chỉ có 18% thôi, còn bao nhiêu điều tiết hết về trung ương.
Nên tôi nghĩ là phải tạo động lực.
Bây giờ mình cứ quy định cái đặc thù để làm sao Thành phố Hồ Chí Minh phải thu nhiều hơn, tạo ra cái nguồn lực nhiều hơn cho ngân sách.
Ở đây là vấn đề là giữa là chúng ta tạo nguồn thu một cách mạnh mẽ hay chúng ta siết lại cái chúng ta đang có.
Thì đây cũng là một cái quan điểm thôi.
Và trên cái tinh thần nếu chúng ta ra một cái nghị định mới mà chúng ta không hơn được cái 61 với 124 thì có lẽ chúng ta nên cân nhắc ở ngay chỗ này.
Trong khi chúng ta đã có một cái nghị quyết 16 của Bộ Chính trị ở ngay chỗ này.
Và thực sự mà nói, trong lúc này đây, tôi nghĩ là đến lúc chúng ta cần thiết phải có những cái đột phá và có những nơi tạo cái nguồn thu mạnh cho đất nước của chúng ta.
Chứ không phải là chỉ là nông nghiệp, không phải là dựa vào tài nguyên của chúng ta không.
Kết luận nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cho biết.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý với đề nghị thành phố về việc được thưởng 30% số tăng thu.
Tuy nhiên, đối với mức bổ sung có mục tiêu từ tăng thu ngân sách trung ương không quá 70%.